Toàn cho Tổng thống Trump. Trong khi đó, một loạt nghị sĩ Mỹ, trong đó có nhiều ứng cử viên tiềm năng trong cuộc bầu cử Tổng thống năm 2020, lại cho rằng báo cáo này là không đầy đủ. Tổng thống Donald Trump đã gọi bản báo cáo là sự miễn tội hoàn toàn và rõ ràng.
Các thành viên Quốc hội thuộc Đảng Cộng Hòa, các nhân viên Nhà Trắng và đông đảo người dân Mỹ phản ứng tích cực trước thông tin này.
Tuy nhiên, phản ứng trước kết luận điều tra được coi như một thắng lợi chính trị của Tổng thống đương nhiệm.
Chủ tịch Hạ viện Nancy Pelosi và lãnh đạo phe Dân Chủ tại Thượng viện Mỹ Chuck Schumer đã chỉ trích Bộ trưởng Tư pháp thiên vị và kêu gọi công bố đầy đủ báo cáo điều tra cho lưỡng viện Quốc hội.
Tuyên bố cũng chỉ trích bản tóm tắt về báo cáo của công tố viên Mueller là không khách quan và làm dấy lên nhiều nghi vấn.
Cùng ngày, Ủy ban Tư pháp Hạ viện Mỹ cho biết sẽ tổ chức phiên điều trần với Bộ trưởng Tư pháp William Barr, cũng như yêu cầu công bố bản báo cáo đầy đủ.
Ông William Barr cho biết ủy ban của ông sẽ hoàn tất các cuộc tham vấn hiện nay và sẽ công bố bản báo cáo trong những tuần và những tháng tới về cáo buộc Nga can thiệp cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ năm 2000.
Ủy ban bầu cử của Thái Lan đã thông báo hoãn công bố kết quả sơ bộ cuộc tổng tuyển cử đầu tiên của nước này kể từ khi quân đội lên nắm quyền trong cuộc đảo chính cách đây 5 năm mà không đưa ra bất cứ lý do nào.
Và cũng trong ngày hôm nay, đồng bạt của Thái Lan đã tăng giá khi giới đầu tư nhận định Đảng Quyền lực Nhà nước Nhân dân của Thủ tướng đương nhiệm Prayut Chan-o-cha có thể giành chiến thắng.
Việc Ủy ban bầu cử Thái Lan hoãn công bố kết quả sơ bộ diễn ra trong bối cảnh xuất hiện nhiều khiếu nại về lỗi trong công tác kiểm phiếu.
Nguy cơ xảy ra các trường hợp vi phạm quy định trong tiến trình bầu cử tại các điểm bỏ phiếu.
Ủy ban này cũng cho biết đã phát hiện tin tặc tìm cách xâm nhập vào hệ thống máy tính của họ, đồng thời cho biết đã phát hiện tới 1,9 triệu phiếu bầu không hợp lệ.
Tuấn Anh, phóng viên truyền hình nhân dân đưa tin tại Bangkok, Thái Lan.
Giới đầu tư nhận định Đảng quyền lực nhà nước nhân dân Palang Pracharat của Thủ tướng đương nhiệm Prayut Chan-o-cha có thể giành được chiến thắng trong cuộc tổng tuyển cử.
Theo đó, đảng này có thể sẽ tiếp tục thực hiện.
Các cải cách kinh tế gần đây. Điều này sẽ giúp tăng lòng tin của giới đầu tư lên một mức nhất định.
Đồng bạt đã tăng 0,4% so với đồng đô la Mỹ. Như vậy, tính từ đầu năm tới nay, đồng bạt của Thái Lan đã tăng khoảng 3% so với đồng đô la Mỹ.
Theo các nhà phân tích, triển vọng Thủ tướng Prayut Chan-o-cha tiếp tục nắm quyền tại Thái Lan là tín hiệu tích cực đối với nền kinh tế lớn thứ hai Đông Nam Á, khuyến khích nguồn vốn đầu tư nước ngoài đổ vào đây.
Hình ảnh Thủ tướng New Zealand Jacinda Ardern.
Đã xuất hiện trên tòa tháp cao nhất thế giới ở thành phố Dubai, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Đây là cách để quốc gia này tôn vinh Thủ tướng New Zealand vì sự ủng hộ của bà đối với cộng đồng người Hồi giáo sau vụ xả súng tại hai nhà thờ Hồi giáo ở Christchurch vào cuối tuần trước.
Nổi bật trên thân tòa tháp Burj Khalifa cao 829 mét, hình ảnh Thủ tướng Jacinda Ardern đội khăn trùm đầu và ôm một phụ nữ ở nhà thờ Hồi giáo Kibini.
Tại Wellington xuất hiện bên dòng chữ Ả Rập Salam, có nghĩa là hòa bình.
Hình ảnh này sau đó đã được Thủ tướng kiêm Phó Tổng thống UAE Sheikh Mohammed đăng lại trên mạng xã hội Twitter với lời cảm ơn.
Một ngày sau vụ tấn công, bà Ardern đã tới thăm các gia đình nạn nhân và các thành viên cộng đồng Hồi giáo.
Mặc trang phục đen và đội khăn trùm đầu kiểu Hồi giáo, bà xúc động nói rằng cả đất nước New Zealand đang đoàn kết trong đau thương.
3 ngày sau đó, bà đã phát biểu bằng tiếng Ả Rập tại Quốc hội.
Thưa quý vị, một sự kiện ngoại giao quốc tế thu hút sự quan tâm của dư luận trong ngày đầu tiên của tuần này.
Đó là chuyến thăm của Thái tử Hoàng gia Anh Charles và phu nhân tới Cuba.
Đây cũng là chuyến thăm chính thức đầu tiên của thành viên Hoàng gia Anh tới đảo quốc Caribe này.
Ngay khi đặt chân tới thủ đô La Habana của Cuba, Thái tử Charles và công tước Camilla đã tới đặt vòng hoa trước tượng đài vị anh hùng dân tộc Cuba Jose Marti ở quảng trường Cách mạng.
Trong khuôn khổ chuyến thăm 3 ngày, Thái tử Charles sẽ dùng bữa tối với Chủ tịch Cuba Miguel Díaz-Canel.
Tham quan nhiều địa điểm quanh thủ đô cũng như các dự án năng lượng xanh.
Trước thềm chuyến thăm, chính phủ Anh đề xuất với Thái tử Charles thêm Cuba vào lịch trình công du tới các quốc gia vùng Caribe khi mà tiến trình Brexit thúc đẩy Anh tìm kiếm các đối tác thương mại thay thế Liên minh châu Âu.
Chuyến thăm nhằm mục đích thúc đẩy quan hệ song phương cũng như kết nối về văn hóa, phát đi thông điệp nước Anh muốn có quan hệ chặt chẽ hơn với Cuba.
Năm ngoái, kim ngạch trao đổi song phương Anh Cuba còn rất khiêm tốn, đạt chưa đến 100 triệu đô la.
Quý vị thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc.